Cây cầu bản là cây cầu duy nhất nối các thôn Yên Lập 1, Yên Lập 2 và Yên Lập 3.
Xã Yên Phú, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang. Do chịu ảnh hưởng của nhiều trận bão và mưa lớn.
Nên cây cầu đã bị gãy, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc đi lại học tập của các em học sinh.
Cũng như là giao thương buôn bán, khám chữa bệnh của người dân trong vùng.
Tuy nhiên đã hơn một năm nay, mặc dù bị hư hỏng hoàn toàn, nhưng cây cầu này vẫn chưa được sửa chữa.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cây cầu bản được xây dựng từ năm 2009 từ nguồn vốn chương trình 135, có chiều dài 20 m, rộng 5 m.
Sau trận lũ quét vào tháng 4 năm 2016, cây cầu đã bị gãy trụ giữa, mặt cầu gãy làm đôi.
Khiến việc đi lại của người dân nơi đây gặp rất nhiều khó khăn.
Không có cầu, hàng ngày người dân phải đi qua suối, các em học sinh đi học phải trèo qua mặt cầu gãy để đến trường.
Đang tiềm mẩn nguy cơ mất an toàn rất cao.
Hiện tại bây giờ là không có cái cầu, phải đi qua dối suối rất nguy hiểm, bây giờ bà con đi lại rất khó khăn, tức là hàng.

Mong rằng để chính quyền nhà nước để tạo điều kiện Đảng và để làm cái cầu này cho bà con đi lại.
Xong cô giáo rồi đi lại cho học sinh nước to là không đi được.
Đây là điểm trường mầm non thôn 3 Yên Lập.
Tại điểm trường hiện có 38 em học sinh, chủ yếu là con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Không có cầu để đi lại.
Việc đến trường dạy học của các cô giáo gặp nhiều khó khăn.
Sĩ số đến lớp của các em cũng không được đầy đủ do nhà nằm cách xa điểm trường.
Mỗi khi mưa to hay nước lũ về thì không qua được suối để đến trường.
Khi mà có chiếc cầu là đi lại thuận tiện mà các cô giáo trời mưa gió.
Các cô giáo vẫn có thể đến trường tiến hành dạy học bình thường.
Thế nhưng khi cái cầu này bị gãy, bị hỏng thì.
Cái việc đi lại với dạy.
Học của các cô rất là khó khăn.
Các cháu cũng không đến trường được mà các cô cũng đến trường.
Cũng đến suối thì cũng chỉ dừng lại ở suối.
Thôn ba Yên Lập là thôn vùng sâu vùng xa đặc biệt khó khăn của xã Yên Phú.
Với 64 hộ, 345 nhân khẩu, chủ yếu là đồng bào dân tộc Giao, tỷ lệ hộ nghèo chiếm 80.
Kinh tế của người dân chủ yếu dựa vào sản xuất nông nghiệp, lâm nghiệp và chăn nuôi.
Không có cầu.
Nông sản hàng hóa của người dân làm ra khó tiêu thụ.
Ảnh hưởng rất nhiều đến việc phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Xã cũng ngay lúc đấy cũng báo cáo với huyện rồi.
Làm báo cáo gửi về huyện là có cây cầu đã bị hỏng.
Do nguồn kinh phí của xã cũng như của huyện chưa bố trí được.
Để làm cây cầu mới cho bà con trong thôn Ba Yên Lập đi lại.
Còn gặp khó khăn thì cây cầu là chủ yếu để giao thương hàng hóa.
Và việc đi lại của bà.

Hay là ở ngoài mua bán vào rất là gặp khó khăn.
Người dân thôn 3 Yên Lập, xã Yên Phú rất mong các cấp chính quyền xem xét.
Sớm đầu tư xây dựng cây cầu mới để việc đi lại.
Giao thương hàng hóa, phát triển kinh tế của người dân được thuận lợi.
Các em học sinh trong vùng đi học qua suối được an toàn mỗi khi mùa mưa lũ về.